Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng ngày 5 tháng 2, tức mùng 1 Tết âm lịch Kỷ Hợi 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và chúc Tết các lực lượng vũ trang thành phố Đà Nẵng.
Thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ các lực lượng vũ trang Đà Nẵng, Thủ tướng lưu ý Đà Nẵng là thành phố có vị trí chiến lược quan trọng nên các lực lượng vũ trang cần chủ động cao cảnh giác, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống bất ngờ, xây dựng bản lĩnh chiến đấu vững vàng, tác phong huấn luyện, đặc biệt phải chú trọng xây dựng công tác dân vận.
Nhân ngày đầu năm mới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc gửi lời chúc đến toàn thể cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang thành phố một năm mới an khang, thịnh vượng và hoàn thành xuất sắc tất cả các nhiệm vụ được giao.
Cũng trong sáng cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm chúc Tết cán bộ, công nhân viên chức Ủy ban nhân dân phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Nhân dịp năm mới, Thủ tướng chúc địa phương tiếp tục phấn đấu, hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế, đời sống cán bộ ngày càng nâng cao và năm mới sức khỏe, vui xuân, đầm ấm.
Trong lễ hội đón chào năm mới Xuân Kỷ Hợi năm 2019 diễn ra vào tối ngày 4 tháng 2, thị xã Hồng Ngự, nơi được mệnh danh là thủ phủ của cá tra Việt Nam, chính thức công bố trở thành một đô thị loại 3 trực thuộc tỉnh Đồng Tháp.
Nhân dịp này, địa phương cũng vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất của.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Trước những đổi thay của vùng đất có lịch sử hơn 200 năm, chính quyền địa phương kêu gọi cả hệ thống chính trị và nhân dân tiếp tục giữ gìn truyền thống đoàn kết, thống nhất ý chí, hành động, chung sức, quyết tâm xây dựng thị xã Hồng Ngự trở thành trọng điểm kinh tế phía Bắc của tỉnh.
Mục tiêu của thị xã Hồng Ngự là trở thành nơi đáng sống, đáng để đầu tư sản xuất trong khu vực.
Tại ga Hà Nội vào sáng ngày mùng 1 Tết, chuyến tàu đầu tiên của năm mới cũng đã khởi hành.
Mang theo những vị khách đầu tiên của năm.
Chuyến tàu mang biển hiệu se 7, chuyến tàu đầu tiên của năm mới, khởi hành lúc 6 giờ sáng.
Hành khách trên chuyến tàu này phần nhiều là những người bận công việc chưa thể đoàn tụ với gia đình đêm giao thừa hay lỡ chuyến tàu trước.
Tất cả đều đang mong sớm được trở về nhà đón cái Tết sum vầy cùng gia đình sau một năm vất vả.
Vì lý do công việc nên hôm nay mình mới trở về quê ăn Tết được. Mình.
Chính vì lý do đến mình.
Chuyến tàu này rất phù hợp với cái thời điểm mình kết thúc công việc và để có thể về với gia đình.
Mình chọn được chuyến tàu này rất phù hợp với mình.
Do công việc bận rộn nên hôm nay tôi mới đi chuyến tàu đón đầu năm để về ăn Tết cùng với gia đình.
Tàu trễ nhưng mà về được đến nhà là mừng rồi.
Cũng có những hành khách lên chuyến tàu sớm đi lễ chùa cầu phúc, cầu may theo truyền thống của người Việt Nam.
Tôi đi sớm nhất là vì về để đi lễ.
Lễ Phật, lễ Thánh về Nam Định.
Trong khi hành khách hối hả về với gia đình, gặp gỡ bạn bè hoặc đi du xuân.
Thì những nhân viên đường sắt vẫn miệt mài làm việc.
Anh Phan Thanh Tùng lái tàu cho biết thực hiện chuyến tàu đầu tiên trong ngày đầu năm này với anh.
Cùng những anh em trong gia đình thống nhất là trách nhiệm và cũng có cả niềm vui.
Được lái một chuyến tàu đầu năm sang năm mới.
Khởi đầu cho một năm mới để chở được bà con đi về đón Tết mọi vùng miền.
Thì mình cảm thấy rất ý nghĩa, cũng là một cái rất vinh dự.
Một năm mới đã tới, từ hành khách cho tới lái tàu.
Nhân viên phục vụ ở ga vẫn còn đó nhiều lo toan bộn bề trong cuộc sống.
Thế nhưng, chuyến tàu đầu năm lăn bánh mang theo nhiều hy vọng.
Nó sẽ chờ mùa xuân, sự tươi mới và những thành công tốt đẹp đến với tất cả mọi người.
Thưa quý vị, trong nhiều năm qua, việc vẽ và thể hiện hình tượng con giáp trong hội họa.
Gần như đã trở thành một món ăn tinh thần không thể thiếu với cả các nghệ sĩ cũng như công chúng yêu nghệ thuật.
Và mỗi năm hình tượng con giáp cũng được thể hiện khác nhau.
Mang các sắc thái riêng tương ứng với luật ngũ hành của năm đó.
Mời quý vị cùng đến với hình tượng chú lợn trong tranh của các họa sĩ Việt.
Những ngày trước Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, có thể thấy hình ảnh chú lợn.
Con giáp của năm Kỷ Hợi được phủ sóng khá nhiều trong các triển lãm mỹ thuật tại Hà Nội.
Khác với những năm trước, chú lợn Kỷ Hợi năm nay mang màu sắc có phần đặc biệt và độc đáo hơn.
Nhiều chú lợn mang sắc xanh bởi theo luật ngũ hành, lợn Kỷ Hợi năm nay mang mệnh mộc.
Đó là chú lợn mạnh mẽ và đầy quyết liệt.
Tại triển lãm Hợi năm 2019 có thể bắt gặp nhiều hình ảnh chú lợn với những tạo hình khác nhau.
Trong khi đó, họa sĩ Lê Trí Dũng, người có nhiều năm tạo hình.
Và sáng tác tranh về các con giáp, lại cho ra mắt bộ tranh độc đáo về chú lợn theo phong cách rất riêng.
Tranh lợn của họa sĩ Lê Trí Dũng cũng được thể hiện ở đa dạng các chất liệu, ẩn chứa những giá trị tốt lành.
Người dân Việt Nam hàng mấy trăm năm trước đã dựng những hình tượng con lợn.
Như bức tranh lợn đàn gồm có một con lợn mẹ và 5 con lợn con.
Lợn ăn cây ráy, tức là một con lợn đực, nó đang nhổ bật cái cây khoai nước lên.
Những cái hình tượng như thế nó nói lên cái sự sung mãn và sự sung túc của đời sống người nông dân Việt Nam.
Ngoài các tác phẩm hội họa, công chúng yêu nghệ thuật còn được đến với các tác phẩm tạo hình khác.
Thể hiện vẻ đẹp của con giáp năm nay thông qua các sáng tác gốm, điêu khắc.
Dáng này là dáng lợn ỉ rất truyền thống, là lưng võng bụng sệ này, mõm ngắn thì trông rất là buồn cười như vậy. Thì.
Riêng với cái hình của nó thì nó đã tạo ra cái signature của cái lợi của tôi rồi.
Năm nay tôi quyết định là chọn giấy, giấy bồi.
Có thể thấy rằng các chú lợn năm nay được các họa sĩ thể hiện với nhiều gam màu rực rỡ.
Điều này tương đồng với tính phồn vinh, sinh sôi, sung túc, hạnh phúc, no đủ mà con vật biểu tượng này mang lại.
Hợi tuy đứng ở vị trí cuối cùng trong 12 con giáp nhưng rất quan trọng vì đồng nghĩa với việc hoàn tất chu kỳ vòng tuần hoàn thập nhị địa chi để chuẩn bị khởi đầu một chu kỳ mới.
Tết Nguyên đán với người dân Trung Quốc là dịp lễ lớn nhất và quan trọng nhất.
Tuy nhiên, những năm gần đây, phong tục đón Tết đang có nhiều thay đổi.
Thay vì thực hiện đầy đủ các nghi lễ, người Trung Quốc càng.

với trung quốc càng lúc càng đơn giản mọi lễ nghi và đề cao sự tận hưởng đích thực
Đốt pháo dịp Tết Nguyên đán là phong tục lâu đời của người dân Trung Quốc.

Hoạt động này không còn nhộn nhịp như xưa.
Doanh số bán pháo hoa tại thủ đô Bắc Kinh đã giảm một nửa trong năm nay.
Nguyên nhân được cho là do lo ngại ô nhiễm không khí và có thể thị hiếu của người dân Trung Quốc cũng đang có sự thay đổi.

Thời buổi kinh tế khó khăn, thật khó để kiếm tiền.
Chỉ những người có điều kiện mới dám chi tiền mua pháo hoa dịp Tết, chúng tôi chỉ đốt loại pháo bông nhỏ.
Một truyền thống khác cũng đang thay đổi, đó là phong tục lì xì đầu năm giữa người thân trong gia đình và bạn bè.
Với mong muốn mang tới nhiều điều may mắn bằng những phong bao màu đỏ nhỏ nhắn.
Giờ đây, nhiều người ưa chuộng hình thức lì xì qua điện thoại thông minh.
Một ứng dụng cho phép tặng tiền ảo, chuyển trực tiếp vào tài khoản thanh toán của mỗi người.
Tôi rất thích khi nhận được lì xì qua điện thoại.
Đặc biệt là khi bạn không thể biết được trong phong bao đó có bao nhiêu tiền, nó như chơi xổ số vậy.
Tết cũng là dịp để người dân tăng cường chi tiêu.
Các khu chợ truyền thống luôn đông đúc nhộn nhịp hơn mọi ngày vào khoảng thời gian cuối năm.
Tuy nhiên, các tiểu thương cho biết.
giờ khách hàng mua sổ số này là một lý do để tăng cường chi tiêu
Họ không chi tiêu thoải mái như trước đây.
Tất nhiên tôi phải tính toán kỹ càng, phải khảo giá và so sánh giữa các hàng để chọn chỗ rẻ nhất.
Theo Cục Quản lý Du lịch Quốc gia Trung Quốc, số lượng người đi du lịch vào dịp nghỉ Tết của nước này.
Được dự báo cũng tăng 12,1% so với năm trước, lên 386 triệu người.
Trong đó ước tính khoảng 6,5 triệu người đi du lịch nước ngoài.
Trong năm mới Kỷ Hợi 2019 cũng là năm nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tròn 70 tuổi.
Đảng và Chính phủ Trung Quốc kiên trì cầu tiến bộ trong ổn định.
Kêu gọi toàn thể nhân dân đồng lòng phấn đấu, nỗ lực vượt qua khó khăn thách thức.
Tiếp tục tiến bước trên con đường xây dựng đất nước hùng cường, nhân dân hạnh phúc. Tô Minh từ Bắc Kinh, Trung Quốc.
Chuyển sang các tin tức quốc tế, ngày 5 tháng 2 là ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ.
Dịp lễ lớn nhất trong năm của nhiều nước châu Á.
Tùy theo phong tục truyền thống, mỗi quốc gia có những cách đón Tết độc đáo, thật vui vẻ.
Cũng như phần lớn người dân ở các nước châu Á, người Hàn Quốc có tục lệ trở về quê sum vầy với gia đình vào dịp Tết.
Thế nhưng năm nay, nhiều người dân Hàn Quốc đã thay đổi thói quen, họ đi du lịch thay vì ở nhà trong dịp lễ này.
Năm nay công ty chúng tôi tổ chức tour du lịch cho khoảng 41.000 khách hàng trong 5 ngày Tết.
Con số này tăng 10% so với năm ngoái. Địa điểm họ lựa chọn là các nước Đông Nam Á.
Nhiều người Hàn Quốc khác không có thời gian và điều kiện đi xa lại chọn trải qua kỳ nghỉ Tết tại các khách sạn hạng sang.
Nơi họ được thư giãn và giải phóng khỏi các công việc hàng ngày, thưởng thức trọn vẹn những ngày nghỉ lễ hiếm hoi của năm.
Trào lưu không đi du lịch mà nghỉ lễ tại các khách sạn tại chính trong thành phố đã trở nên phổ biến.
Vào dịp nghỉ lễ năm mới, chúng tôi đón lượng khách tăng gấp 4 lần so với các kỳ nghỉ cuối tuần.
Trong khi đó tại Trung Quốc, người dân đã tưng bừng đón năm mới Kỷ Hợi.
sáu phút giao dịch
Giao thừa, người Trung Quốc đã đến chùa cầu may.
Mọi người cùng thắp hương, khấn Phật với mong muốn một năm mới ấm no, nhiều tài lộc.
Còn tại Philippines, người dân lại lựa chọn món lợn quay là món ăn may mắn trong dịp năm mới Kỷ Hợi.
Nhiều năm nay, người dân Philippines cũng tổ chức ăn mừng dịp lễ này.
Với tôi, mua thịt lợn quay làm quà tặng trong dịp năm mới Kỷ Hợi là món quà vô cùng may mắn.
Cơ sở này cho biết dịp năm mới âm lịch năm nay, nhu cầu thịt lợn đã tăng cao.
Gấp đôi so với ngày thường.
Món thịt lợn quay này được tẩm ướp và quay trong 5 tiếng.
Với mức giá khoảng 100 đến 400 đô la Mỹ một con tùy theo kích cỡ.
Trong ngày cuối cùng của năm cũ, bữa cơm giao thừa, nhu cầu thịt quay tăng lên rất cao.
Mọi người quan niệm món ăn này mang lại may mắn trong năm con lợn.
Năm Kỷ Hợi đã sang cùng nhiều kỳ vọng mới.
Đi lễ chùa cầu may, ăn những món ăn truyền thống và sum họp bên gia đình.
Là truyền thống của nhiều nước châu Á trong dịp Tết Nguyên đán.
Đại diện đặc biệt của Mỹ về chính sách đối với Triều Tiên, ông Stephen Biegun.
Sẽ tới thủ đô Bình Nhưỡng của Triều Tiên vào ngày mai 6 tháng 2.
Để tiếp tục các nỗ lực nhằm chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai.
Dự kiến diễn ra vào cuối tháng này.
Thông báo vừa được Bộ Ngoại giao Mỹ đưa ra ngay sau khi ông Biegun kết thúc chuyến thăm Hàn Quốc 3 ngày.
Tại Triều Tiên, ngoài việc thảo luận để chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh sắp tới.
Ông Biegun và người đồng cấp Triều Tiên Kim Hok.
Chol cũng sẽ trao đổi về việc thúc đẩy thực thi các cam kết.
Mà Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Đã đưa ra tại cuộc gặp thượng đỉnh lần đầu tiên ở Singapore hồi tháng 6 năm ngoái.
Đó là việc phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên.
Các bảo đảm an ninh từ phía Mỹ và thiết lập một nền hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Trước đó có tin ông Biegun sẽ gặp ông Kim Hak Chol tại làng đình chiến Panmunjom.
Trước khi tới Bình Nhưỡng, ông Biegun đã ở thăm Hàn Quốc 3 ngày.
Để phối hợp lập trường với Seoul và thảo luận chiến lược đàm phán.
Cho thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai vốn đang được tất cả các bên kỳ vọng.
Dự kiến thời gian và địa điểm cụ thể của cuộc gặp sẽ được Tổng thống Donald Trump công bố trước.
Hoặc trong bài phát biểu thông điệp liên bang vào ngày 5 tháng 2 theo giờ Mỹ.
Chính phủ Venezuela vừa tuyên bố sẽ xem xét lại quan hệ ngoại giao.
Với một số nước trong Liên minh châu Âu EU.
Sau khi các nước này công nhận chức danh tự phong của lãnh đạo phe đối lập Guaido.
Trong thông báo, Bộ Ngoại giao Venezuela khẳng định.
Việc một số nước EU công nhận ông Guaido sẽ gây ảnh hưởng tiêu cực tới quan hệ hai phía.
Caracas cáo buộc các nước này ủng hộ kế hoạch lật đổ chính phủ hợp pháp của Venezuela.
Cho đến nay đã có 16 nước EU công nhận ông Guaido.
Sau khi Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro bác bỏ kêu gọi của EU.
Về việc tổ chức một cuộc bầu cử tổng thống sớm.
Trong khi đó cùng ngày, nhóm Lima gồm các nước Mỹ Latin và Canada.
Đã nhóm họp ở thủ đô Ottawa để thảo luận về tình hình Venezuela.
Tại cuộc họp, nhóm Lima đã kêu gọi các giải pháp ngoại giao và chính trị phi bạo lực.
Đồng thời phản đối mọi hình thức can thiệp quân sự vào tình hình Venezuela hiện nay.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres khẳng định.
Liên Hợp Quốc sẽ không tham gia bất cứ nhóm nước nào có ý định can thiệp tình hình Venezuela.
Mới đây, Trung Quốc đã bác bỏ những đánh giá tình báo của Na Uy.
Cho rằng Bắc Kinh gây ra mối đe dọa về an ninh đối với quốc gia Bắc Âu này.
Bắc Kinh cho rằng báo cáo của Oslo mang đầy tính giả thuyết.
Trong một tuyên bố, Đại sứ quán Trung Quốc tại Na Uy nhấn mạnh.
Nước này không hề gây ra mối đe dọa an ninh nào.
Và cho rằng đây là một đánh giá an ninh mang đầy tính giả thuyết.
Tới từ cơ quan tình báo của một quốc gia.
Tuyên bố cũng bác bỏ phát biểu của người đứng đầu cơ quan tình báo Na Uy.
Trong đó kêu gọi Oslo cảnh giác về mối quan hệ giữa tập đoàn công nghệ Huawei.
Với chính phủ Trung Quốc.
Động thái trên được đưa ra sau khi cơ quan tình báo PST của Na Uy.
Trước đó đã công bố cảnh báo về tập đoàn công nghệ khổng lồ Huawei của Trung Quốc.
Đồng thời cho rằng Bắc Kinh đang tiến hành các hoạt động gián điệp.
Nhằm vào các doanh nghiệp và lợi ích của Na Uy.
Bộ trưởng Tư pháp Na Uy cũng nhấn mạnh tới sự cần thiết phải thiết lập.
Một bộ khung pháp lý nhằm bảo vệ nền tảng an ninh mạng quốc gia.
Đến đây, chương trình thời sự của truyền hình nhân dân cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.